Nhà hát Nhạc Vũ kịch Việt Nam đã tổ chức họp báo công bố các sự kiện kỷ niệm 60 năm thành lập.
Trong đó hai tác phẩm kinh điển của Việt Nam và thế giới sẽ được công diễn tại Nhà hát lớn Hà Nội.
Các hoạt động kỷ niệm sẽ diễn ra từ ngày mùng 5 đến ngày mùng 7 tháng 10 với các hoạt động phong phú.
Đặc biệt, nhà hát nhạc vũ kịch sẽ công diễn vở kịch Người Tạc Tượng của cố nhạc sĩ Đỗ Nhuận.
Đây được coi là di sản âm nhạc đỉnh cao của Việt Nam.
Nhà hát nhạc vũ kịch Việt Nam phục dựng, đưa tác phẩm trở lại sân khấu với một ekip gồm nhiều nghệ sĩ tên tuổi.
Bên cạnh đó, nhà hát dàn dựng trọn vẹn vở Hồ Thiên Nga trên sân khấu Việt để đánh dấu mốc cho một chặng đường mới.
Tác phẩm Hồ Thiên Nga có sự pha trộn giữa phong cách Nga và Việt Nam.
Với sự tham gia của hàng trăm diễn viên sẽ đem đến những điểm nhấn, tạo nên nét độc đáo riêng.
Theo kế hoạch, vở nhạc kịch Người Tạc Tượng của cố nhạc sĩ Đỗ Nhuận sẽ được biểu diễn vào tối mùng 5 tháng 10.
Và vũ kịch Hồ Thiên Nga sẽ được biểu diễn vào tối mùng 7 tháng 10 tại Nhà hát lớn Hà Nội.